Suy tim cấp và COVID-19. Như vậy là tính từ ngày 31 tháng 7 đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 8 bệnh nhân mắc nhiều bệnh lý nền và nhiễm COVID-19 tử vong. Thưa quý vị, trong cuộc họp trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vào chiều ngày 3 tháng 8,
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung tiếp tục yêu cầu quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc.
Và yêu cầu sẽ rà soát toàn bộ người có bệnh nền nặng.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cho rằng nguy cơ lây nhiễm COVID-19 từ các bệnh viện và bệnh nhân là rất cao.
Yêu cầu giả soát toàn bộ người có bệnh nặng như là tiểu đường và thận.
Bên cạnh đó thì với các ca mắc tại Đà Nẵng tăng nhanh như hiện nay.
Thì không loại trừ khả năng Hà Nội có thể tiếp tục xuất hiện bệnh nhân dương tính ngoài cộng đồng.
Chỉ trong một tuần qua, Hà Nội đã rà soát được 89.000 người đi về từ vùng dịch.
Tuy nhiên, con số chưa phải là cuối cùng.
Chủ tịch Hà Nội đánh giá những trường hợp có xét nghiệm âm tính chưa thể yên tâm.
Do có người dương tính sau mười ba tới mười bốn ngày cách ly.
Bên cạnh đó, gần một nửa số trường hợp dương tính không có biểu hiện.
Chủ tịch ubnd tp Hà Nội yêu cầu mọi người dân tự giác cách ly đúng quy định.
Theo dõi sức khỏe và khai báo kịp thời khi có các biểu hiện bất thường để được làm xét nghiệm.
Sở Giáo dục và Đào tạo làm tốt công tác tuyển sinh đầu cấp và triệt để tuyển sinh qua mạng.
Không tập trung ở trường, chuẩn bị tốt cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sở Y tế quán triệt việc phân luồng bệnh nhân tại các bệnh viện trên địa bàn.
Yêu cầu mỗi bệnh nhân chỉ được có một người nhà chăm sóc, đảm bảo đủ nước rửa tay, khử khuẩn và mang khẩu trang.
Các bệnh viện giả soát toàn bộ bệnh nhân trên địa bàn có bệnh nền nặng như tiểu đường, tim mạch, thận mà có triệu chứng bệnh lý để làm xét nghiệm.
Còn tại Đà Nẵng, trước đó tại cuộc họp trực tuyến thường trực chính phủ về phòng chống COVID-19 ngày 2 tháng 8.
Thủ tướng Chính phủ đồng ý cho phép khách du lịch đang ở tại thành phố Đà Nẵng do thực hiện giãn cách xã hội được trở về địa phương.
Để có căn cứ báo cáo số lượng cụ thể.
Để cho các địa phương chuẩn bị đón và các hãng hàng không bố trí phục vụ phù hợp.
Trung tâm hỗ trợ du khách Đà Nẵng đã thông báo đến khách du lịch có nhu cầu rời thành phố liên hệ trung tâm hỗ trợ du khách.
Để đăng ký thông tin trước ngày bốn tháng 8 qua đường dây nóng về Trung tâm Hỗ trợ Du khách thành phố Đà Nẵng.
Xác định tầm quan trọng của việc phòng chống dịch bệnh trước diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh COVID-19.
Thời gian qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Công an các địa phương đã chủ động nỗ lực triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm giám sát và kiểm soát chặt chẽ tình hình dịch bệnh, không để dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Những ngày qua, lực lượng công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với ban chỉ huy quân sự huyện.
Trung tâm y tế túc trực 24 trên 24 giờ tại chốt kiểm tra y tế trên đoạn quốc lộ 24C.
Đoạn xã Trà Thanh, huyện Trà Bồng, nối giữa hai tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Chốt siết chặt kiểm soát lưu lượng người đến đi qua địa bàn hai tỉnh.
Từ đó kiểm tra thân nhiệt, yêu cầu kê khai y tế, thu thập, ghi nhận thông tin.
Trong 2 ngày triển khai thì các lực lượng đã triển khai thực hiện nghiêm túc, đầy đủ và kiểm soát.
Đầy đủ người phương tiện ra vào tỉnh Quảng Ngãi và thực hiện đầy đủ việc khai báo y tế.
Cũng như là kiểm tra y tế đối với các trường hợp để thực hiện nghiêm túc.
Công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Tại tỉnh Quảng Nam, từ 0 giờ ngày 3 tháng 8, nhiều địa phương đã thực hiện lệnh phong tỏa.
Tại các khu vực có nguy cơ cao về dịch bệnh covid mười chín.
Cùng với chính quyền và nhân dân các khu vực phong tỏa, lực lượng công an đã trắng đêm.
Căng mình thực hiện công tác chốt chặn, bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực có quyết định phong tỏa. Thực hiện quyết định số 2093 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam và thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của Ban.
Chỉ đạo phòng chống Covid thị xã Điện Bàn do cho lực lượng công an tham mưu ngay một phương án xây dựng điểm chốt chặn.
Đảm bảo an ninh trật tự ở khu vực cách ly tạm thời.
Những khu vực có nguy cơ cao lây nhiễm Covid-19.
Phối hợp với lại lực lượng tại chỗ, đó là lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố.
Cũng như lực lượng công an xã, phường tiến hành xây dựng phương án thành lập chốt chặn.
Và ốp.
Dụng những biện pháp nghiêm túc để mà đảm bảo vấn đề người dân thực hiện.
Có việc cách ly tại khu vực và thực hiện theo đúng cái quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Được đảm bảo cho việc phòng chống Covid được đảm bảo tuyệt đối an toàn, không lây lan ra cộng đồng.
Với tinh thần khẩn trương, chống dịch như chống giặc.
Ngay sau khi có thông báo chính thức về ca nhiễm SARS-CoV-2 đầu tiên của thành phố Phủ Lý.
Tỉnh Hà Nam là nữ bệnh nhân số.
620, quê ở tổ dân phố Đình Tràng, phường Lam Hạ.
Là ca bệnh di chuyển phức tạp, chưa thể kiểm soát.
Truy vết ngay được các đối tượng thuộc diện tiếp xúc F1, F2, F3 với bệnh nhân.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai quyết liệt.
Và đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để phòng chống dịch hiệu quả.
Tăng cường công tác tuyên truyền cho cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân.
Biết về công tác phòng ngừa đối với Covid 19 này.
Nội dung tiếp theo là chúng tôi đã triển khai.
Cho các lực lượng công an, đặc biệt là công an thành phố Phủ Lý tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Khoanh vùng dập dịch.
Và ngay trong đêm là chúng tôi đã triển khai 4 chốt.
Tại các địa bàn mà bệnh nhân 620 sinh sống.
Và đặc biệt là những người tiếp xúc gần như là chồng, con.
Để chúng tôi tham mưu đưa đi cách ly tập trung.
Truy vết toàn bộ những trường hợp F1, F2 và những trường hợp tiếp xúc gần.
Đặc biệt là những người đi trên phương tiện ô tô từ Đà Nẵng về thành phố Phủ Lý, Hà Nam.
Những ngày qua, các biện pháp phòng chống dịch đã được công an các địa phương.
Thực hiện rất nghiêm túc, quyết liệt, đúng quy định.
Nhằm hạn chế thấp nhất các ca nhiễm mới.
Từng bước kiềm chế dịch bệnh lây lan trên diện rộng trong cộng đồng.
Lực lượng công an cùng người dân đang vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Đồng lòng quyết tâm chung sức trong cuộc chiến chống dịch bệnh covid mười chín.
Với tinh thần bước vào một cuộc chiến chống dịch như chống giặc.
Tiếp tục với thông tin khác, ngày 4 tháng 8, Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Lê Văn Triều, 30 tuổi.
Trú tại Lâm Thượng, xã Đức Phong, huyện Mộ Đức về hành vi giết người.
Theo lời khai ban đầu ngày 3 tháng 8, do ghen tuông và mâu thuẫn trong gia đình.
Triều đã chuẩn bị hai cây sắt hình chữ V sang nhà mẹ vợ là bà Nguyễn Thị Ngọc Lan.
Ở thị trấn Mộ Đức để tìm vợ là Nguyễn Thị My.
Sau khi lời qua tiếng lại, Triều dùng cây sắt đánh nhiều lần vào người vợ.
Thế vậy bà Lan đến căn ngăn cũng bị Triều dùng cây sắt đánh vào người và đầu.
Sau đó Triều lên xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng công an huyện đã tiến hành truy nóng đối tượng, đồng thời vận động gia đình đưa đối tượng ra đầu thú.
Đến chiều cùng ngày, Triều đã đầu thú tại công an huyện Mộ Đức.
Bà Lan và My được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, bà Lan đã chết ngay sau đó.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Hàng loạt chiếc nắp hố ga trên đường DT 741 đoạn từ ngã tư Đồng Xoài đến trạm thu phí Tân Lập.
Đang rơi vào tình trạng không cánh mà bay trong suốt nhiều tháng qua.
Những chiếc hố ga lộ thiên trên mặt đường nhưng lại không hề có nắp khiến cho người dân sống tại đây khá bức xúc.
Đồng thời là đe dọa đến sự an toàn của người tham gia giao thông.
Một đoạn gỗ mục, một chiếc thùng các tông cũ hay vài ba viên gạch.
Bất cứ vật dụng gì có thể tận dụng để gây sự chú ý của người tham gia giao thông.
Đều được người dân sống xung quanh khu vực Bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ và khu công nghiệp Bắc Đồng Phú.
Dùng để che chắn những chiếc hố ga đã không còn nắp.
Cả đoạn đường chỉ khoảng 500 mét, nhưng 10 chiếc hố ga thì có đến 9 chiếc bị mất nắp.
Và những lỗ hổng như thế này cứ vài chục mét thì lại xuất hiện bên lề đường.
Như một chiếc bẫy lộ thiên có thể khiến người đi đường sập bẫy bất cứ lúc nào.
Từ xã Tiến Hưng xuống khu vực Bắc Đồng Phú này mà tôi thấy cống lề đường để thoát nước.
Mà tôi thấy từ lúc mà thi công con đường này làm chưa thấy có nắp cống.
Nên là tôi thấy những người đi tham gia giao thông là rất là nguy hiểm.
Sợ lọt xe, chạy xe mà lọt xuống dưới cống này là dễ gây ra tai nạn cho người đi đường.
Ban đêm mà trời mưa gió.
Công nhân đi về rất là nguy hiểm, đi đông lắm mà tối thui à.
Cái thứ hai nữa, những cái nắp cống như thế này là để như thế này.
Những nắp cống để như thế này giống như là cái bẫy cho người đi đường thôi.
Rất là nguy hiểm.
Theo thống kê của công ty cổ phần kinh doanh BOT, đường DT 745.
Tính từ ngã tư Đồng Xoài đến trạm thu phí Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã có khoảng 200 chiếc nắp hố ga bị mất trộm.
Chỉ riêng trong sáng 30 tháng 7.
Công ty cũng đã ghi nhận mất 46 chiếc nắp, để lại hàng loạt lỗ hổng trên đường.
Đây là hành vi gây nguy hiểm cho người khác bởi chỉ cần một chút bất cẩn.
Những chiếc hố này hoàn toàn có thể nuốt gọn một chiếc bánh xe.
Và gây ra tai nạn không thể lường trước cho người đi đường.
Việc lấy nắp hố ga này là gây mất an toàn giao thông cho người tham gia giao thông.
Và đặc biệt nghiêm trọng là phá hoại tài sản kết cấu hạ tầng của ngành giao thông.
Hiện Sở Giao thông đang phối hợp với các ngành chức năng có.
Quan điều tra làm rõ hành vi trộm nắp hố ga.
Đồng thời yêu cầu công ty bot có biện pháp cảnh báo người tham gia giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho các phương tiện khi lưu thông.
Cũng mong rằng chính quyền địa phương rồi tăng cường công tác tuyên truyền, vận động.
Cũng như là tuần tra đơn vị cùng các đơn vị chức năng tuần tra kiểm soát.
Để chấn chỉnh tình trạng này, góp phần lập lại trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ người dân lưu thông trên tuyến đường được an toàn, thuận lợi. Không chỉ.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông mà những chiếc hố ga bị mất nắp.
Còn vô tình trở thành hố rác bất đắc dĩ.
Theo quan sát của phóng viên, phần lớn số hố ga mất nắp đã bị đất đá tràn vào.
Hoặc rác lấp miệng hố.
Tình trạng này nếu còn tiếp tục kéo dài sẽ dẫn đến ngập úng cục bộ.
Vừa ảnh hưởng giao thông, vừa gây hư hỏng kết cấu mặt đường.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vừ A Cao, sinh năm.
1980, hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc, xã Mường Lượm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Vũ Đình Chiến, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Loan.
Xã Nhân Quyền, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Còn về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Và phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương cùng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Thị Loan, sinh năm 1949, hộ khẩu thường trú tại thôn Lũy Dương.
Xã Gia Lương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.